Ngày 15 tháng 6, Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã triệu tập 7 thanh niên lên để lấy lời khai.
Điều tra để xử lý liên quan đến vụ xịt hơi cay chém người sau va chạm giao thông.
Theo thông tin ban đầu, trưa 14 tháng 6, trên đường 35 phường Cát Lái, thành phố Thủ Đức.
xảy ra va chạm giao thông dưới xe tải với ô tô mang biển số năm mươi một h bốn mươi sáu nghìn một trăm năm mươi năm
Ngay sau đó, tài xế xe tải bị một số thanh niên dùng hung khí đuổi theo chém, dùng bình xịt hơi cay xịt vào mặt.
Một số người khác đến can ngăn cũng bị tấn công gây thương tích.
Sau đó nhóm thanh niên nhanh chóng rời hiện trường.
Riêng hai nạn nhân được người dân chở đến bệnh viện cấp cứu trong tình trạng bị thương rất nặng.
Một người bị xịt hơi cay vào mắt, người còn lại tụ máu não, được chuyển vào bệnh viện Chợ Rẫy.
Nhận được tin báo, lực lượng công an tp Thủ Đức phối hợp với công an phường Cát Lái đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.